Mới đây có rất nhiều thông tin về một số nghiên cứu vaccine lao BCG có từ năm một nghìn.
Phát hiện ra rằng tiêm vaccine này có thể là một giải pháp tiềm năng trong cuộc chiến chống lại COVID.
Tại Việt Nam, vaccine BCG đã được đưa vào chương trình tiêm chủng mở rộng từ lâu và nước ta cũng tự sản xuất được.
Tuy nhiên, liệu có thực sự là vaccine lao có thể phòng ngừa hay có tác dụng đối với dịch COVID-19 hay không?
Chúng tôi đã kết nối với các chuyên gia để làm rõ hơn về vấn đề này.
Theo nghiên cứu thì những nước như Ý, Hoa Kỳ, Hà Lan đã bị ảnh hưởng nghiêm trọng hơn so với các quốc gia có duy trì việc tiêm chủng BCG.
Tuy nhiên, để có kết luận cuối cùng về việc vaccine BCG có thực sự có tác động tích cực trong phòng dịch COVID-19 hay không.
Theo các chuyên gia thì đều cần có thêm những nghiên cứu.
Nhưng người ta nói đấy, ít hơn là ít về tử vong, chứ còn mắc thì không.
BCG có thể có những cái giả thiết để điều hòa hệ thống miễn dịch của chúng ta để ứng phó lại với con virus.
Không ở mức quá mức để gây ra những cái tổn hại ở trong bên trong cơ thể rất là nặng.
Nhưng điều đó cũng chỉ là giả thuyết chứ cũng không phải rằng là chắc chắn.
Chúng ta phải làm nghiên cứu mới biết được.
Kết quả của chúng ta giữ được dịch như thế này là hệ thống chính trị của chúng ta.
Đó là công sức của toàn bộ người dân.
Trong những nghiên cứu này, người ta có thể tìm thấy ở đây có một cái sự khác biệt ở cái mức độ quốc gia.
Giữa cái tình trạng nhiễm và tử vong covid 19 với cái chính sách của quốc gia đối với triển khai tiêm vaccine.
Cũng không ít các nghiên cứu nói rằng là không có cái.
Sự khác biệt nào giữa việc tiêm hay là không tiêm với vaccine BCG đối với cả kết quả khi mà nhiễm Covid 19.
Và gần đây nhất thì Tổ chức Y tế Thế giới cũng đã có một cái thông báo là cho đến nay là chưa đủ bằng chứng.
Để nói rằng là vaccine BCG làm giảm tỷ lệ mắc, tỷ lệ tử vong.
Các chuyên gia cũng cho biết thêm, Việt Nam đang có những bước đi thận trọng trong việc tổ chức các nghiên cứu.
Cụ thể là trước mắt sẽ tiến hành đánh giá vấn đề bệnh lý của người bệnh covid mười chín.
Và so sánh với tiền sử tiêm chủng BCG.
Bên cạnh đó.
Vaccine BCG hiện tại chỉ nên khuyến cáo cho trẻ dưới 1 tuổi.
Chưa có chỉ định tiêm vaccine BCG cho những trường hợp đã tiêm vaccine này.
Cho đến nay, việc tiêm nhắc có hiệu quả rất ít, thậm chí không có hiệu quả trong phòng chống lao.
Trẻ trên 1 tuổi và người lớn có tỷ lệ viêm hạch cũng như biến chứng nặng hơn.
Nhất là những người đã từng bị lao sơ nhiễm.
Việc nghiên cứu bổ sung về vaccine lao với covid 19 sẽ còn nhiều nghiên cứu chuyên môn.
Trong rất là nhiều nghiên cứu, người ta thấy rằng là khi tiêm vaccine BCG.
Nó còn kích hoạt cả.
Một cái hệ thống tổng thể hệ thống miễn dịch.
Bao gồm cả những miễn dịch đặc hiệu và miễn dịch không đặc hiệu của cơ thể.
Đấy là lý do tại sao mà chúng ta vẫn có thể là đưa ra cái quyết định trong việc mà đánh giá cái.
Ảnh hưởng của vaccine BCG đối với cả bệnh COVID-19.
Khả năng mà Việt Nam triển khai cái nghiên cứu bổ sung về vaccine lao.
Và việc triển khai vaccine lao cho người lớn nó còn phụ thuộc vào rất nhiều yếu tố.
Thứ nhất là các cái cân nhắc về mặt chuyên môn một cách hết sức cẩn trọng.
Một số các cái vấn đề khác.
Nghiên cứu vẫn đang là nghiên cứu, vì vậy cho đến khi có những kết quả cuối cùng.
Việc người dân cần làm nhất vẫn là tuân thủ các biện pháp phòng bệnh của Bộ Y tế.
Quy định của chính phủ, không nên tự ý đi tiêm vaccine theo phong trào.